Trận giao hữu bóng đá giữa đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Myanmar sắp diễn ra tại sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Khiến cho không khí bóng đá tại đây trở nên náo nhiệt hơn bao giờ hết.
Theo kế hoạch thì đến 14 giờ ngày 3 tháng 6, Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã bán khoảng 4.000 vé xem trận đấu.
Tuy nhiên do thời tiết nắng nóng, lượng người xếp hàng ngày càng đông.
Nên ban tổ chức đã quyết định bán vé sớm hơn dự kiến 20 phút và mỗi khán giả chỉ được mua tối đa là hai vé.
Nhằm đảm bảo công tác an ninh trật tự, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ và nhân viên của khu liên hợp thể thao tỉnh đã được huy động làm nhiệm vụ.
Bên cạnh việc bán vé trực tiếp, VFF cũng mở bán vé theo hình thức online từ ngày 25 tháng 5.
Số lượng vé đã nhanh chóng được bán hết sau một thời gian ngắn mở bán.
Cũng trong ngày hôm nay, ban tổ chức đã trả vé cho người hâm mộ mua theo hình thức online ở khu Liên hiệp Thể thao tỉnh Phú Thọ.
Vé có 3 mệnh giá gồm 200.000 đồng.
Đồng và 100.000 đồng, tương ứng với các khán đài A, B, C và D.